Theo Sở Y tế thành phố Hải Phòng, trong những ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, trên địa bàn thành phố không xảy ra dịch bệnh nguy hiểm, ngộ độc tập thể và không có tử vong do tai nạn giao thông.
Các bệnh viện tổ chức tốt việc thường trực cấp cứu và khám chữa bệnh trong những ngày nghỉ Tết, trong các ngày từ mùng 3 đến mùng 7 tháng 2, tức 30, mùng 1, mùng 2, mùng 3 Tết Kỷ Hợi.
Tại các bệnh viện có từ 2.338 đến gần 3.000 bệnh nhân điều trị nội trú, trong đó mỗi ngày có khoảng trên dưới 1.000 trường hợp đến khám cấp cứu tai nạn.
Riêng tai nạn giao thông ngày 29 Tết có 49 trường hợp, ngày 30 Tết có 69 trường hợp, ngày mùng 1 Tết có 53 trường hợp, ngày mùng 2 Tết có 99 trường hợp, ngày mùng 3 Tết có 87 trường hợp.
Phần lớn các ca cấp cứu tai nạn giao thông đều ở mức độ nhẹ.
Tai nạn do pháo nổ xảy ra 3 trường hợp đều vào ngày mùng 3 Tết.
Tai nạn do đánh nhau có 61 trường hợp.
2 ca cấp cứu do nổ bình ga mini.